Dùng giấy tờ giả mở tài khoản ngân hàng bán lấy tiền tiêu xài.
Một nhóm đối tượng vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện xử lý.
Đối tượng Trần Việt Thái trú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa khai nhận từng nhiều lần dùng ảnh đưa vào các giấy tờ giả mang tên người khác để mở tài khoản ngân hàng.
Mỗi tài khoản mở được, Thái bán với giá 1 triệu đồng.
Thấy dễ dàng, Thái đã cùng ba thanh niên khác trú tại thị xã Ninh Hòa rủ nhau mở tài khoản ngân hàng bằng các loại giấy tờ giả để bán kiếm lời.
Vào ngày 12 tháng 10, khi các đối tượng này đến nhiều phòng giao dịch khác nhau dùng giấy tờ giả mở 13 tài khoản ngân hàng thì bị phát hiện bắt giữ.

Chỉ thi hành án. Trong thời gian này, Vũ lại tiếp tục thường xuyên bán ma túy cho các con nghiện.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định Trương Thanh Lâm là người cùng thực hiện hành vi bán ma túy với Vũ, nên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng trên. Liên tiếp gây ra hai vụ trộm trong một ngày, Huỳnh Ngọc Trung trú tại phường Duy Tân, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum vừa bị cơ quan cảnh sát điều
Từ đầu năm đến nay, toàn thành phố đã ghi nhận gần 66.700 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 7 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Chỉ riêng trong tuần qua đã có thêm 113 ổ dịch mới phát sinh.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm thì khoảng 75% số trường hợp tử vong do sốt xuất huyết là người lớn.
Có những trường hợp đến bệnh viện trễ khiến gia tăng nguy cơ tử vong do không được can thiệp điều trị kịp thời.
Ngành y tế khuyên cáo khi có dấu hiệu sốt cao 39, 40 độ C đột ngột liên tục, cần đi khám bệnh để được chẩn đoán và hướng dẫn chăm sóc điều trị phù hợp.
Sau 8 năm vắng bóng, Việt Nam vừa ghi nhận một bệnh nhân mắc cúm AH5 là một bé gái 5 tuổi ở xã Đông Thành, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Dù chưa ghi nhận trường hợp lây cúm AH5 từ người sang người, nhưng ngành y tế tỉnh Phú Thọ vẫn tiếp tục chỉ đạo cán bộ theo dõi và giám sát chặt chẽ các trường hợp tiếp xúc gần.
Chính quyền và y tế địa phương ngay lập tức triển khai các biện pháp khống chế ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.
Hơn 60 người tiếp xúc gần với bệnh nhi đã được lấy mẫu xét nghiệm gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Chính quyền địa phương cũng phun khử khuẩn khu vực nhà ở và khu vực chuồng trại chăn nuôi gia cầm của gia đình bệnh nhân và các hộ lân cận.
Phối hợp với cơ quan thú y lấy mẫu xét nghiệm đàn gia cầm. Kết quả kiểm tra cho thấy các mẫu đều âm tính với virus cúm gia cầm.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký các quyết định thi hành kỷ luật đối với Chủ tịch.
Nguyên Chủ tịch, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương. Cụ thể như sau.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Nguyễn Dương Thái.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Ông Nguyễn Dương Thái trong thời gian giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Ông Nguyễn Dương Thái chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng.
Ubnd tỉnh, Ubnd tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Buông lỏng quản lý, điều hành để cán bộ cấp dưới vi phạm khuyết điểm, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Lương Văn Cầu.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2000.
Đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Ông Lương Văn Cầu trong thời gian giữ chức vụ Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Ông Lương Văn Cầu cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Triệu Thế Hùng.
chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh hải dương nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Ông Triệu Thế Hùng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nhiệm kỳ 2020-2025, chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu.
Về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2021-2026 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Ông Triệu Thế Hùng chịu trách nhiệm trong chỉ đạo kiểm tra giám sát.
Để một số tổ chức cá nhân có vi phạm, khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến đường dây chính là tàng trữ vũ khí quân dụng.
Và tàng trữ mua bán trái phép công cụ hỗ trợ.
Do công an tỉnh Kiên Giang triệt phá vào tháng 8 vừa qua.
Vào ngày 21 tháng 10 ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã bắt và tạm giữ hình sự thêm 4 đối tượng gồm Vũ Thị Diệp.
Chú tại tp Hcm, Đặng Quốc Ánh, Đặng Quốc Huân, Đặng Văn Tỉnh cùng chú tại tỉnh Phú Yên.
Qua gần 2 tháng xác minh và điều tra mở rộng.
Ban chuyên án đã phát hiện Vũ Thị Diệp đang chỉ đạo cho Đặng Văn Tỉnh.
Vận chuyển 63 khẩu súng các loại cho Đặng Quốc Huân ở thành phố Nha Trang.
Tiếp tục khám xét nhà của Huân ở cùng với anh ruột là Đặng Quốc Ánh.
Cả hai khai nhận có nhận 3 thùng xốp chứa các loại súng và các phụ kiện của súng từ Diệp.
Và cất giấu tại một nhà kho phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Tiến hành khám xét, ban chuyên án thu giữ 229 khẩu súng các loại và 455 bình khí nén.
Kg đạn bi sắt cùng nhiều linh kiện phụ kiện của súng và các đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Và bắt giữ 12 đối tượng, thu giữ 84 khẩu súng các loại, hơn 300 viên đạn các loại.
Ống kim loại chứa co 2 và một số thiết bị máy móc phục vụ việc chế tạo.
Cải tạo các loại súng bắn đạn bi, đạn thể thao thành súng có tính tương tự vũ khí quân trạng quân dụng.
Và ban chuyên án đang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ vụ án này.
Thưa quý vị, trước diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 35.
Gửi các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, các bộ Tài nguyên và Môi trường.
Quốc phòng, Ngoại giao, Giao thông vận tải, Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài tiếng nói Việt Nam.
Và các cơ quan báo chí.
Yêu cầu chủ động ứng phó.
Theo đó, các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền, bao gồm cả tàu vận tải, tàu du lịch.
Đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động.
Trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng các biện pháp đảm bảo an toàn cho người, tài sản tại khu nuôi trồng thủy hải sản.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo cảnh báo thông tin kịp thời.
Về diễn biến áp thấp nhiệt đới để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Ngoại giao liên hệ với các quốc gia trong khu vực đề nghị tạo điều kiện cho ngư dân và tàu cá vào tránh trú.
Và hỗ trợ cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Các cơ quan thông tin đại chúng ở trung ương và địa phương tăng cường thông tin truyền thông.
Về diễn biến áp thấp nhiệt đới và công tác chỉ đạo ứng phó, khắc phục hậu quả.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với bị can Bồ Ngọc Thu.
Cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án này, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái.
Và cựu bí thư tỉnh Đồng Nai Trần Đình Thành để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo cơ quan điều tra, dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt điều chỉnh đầu tư với tổng mức đầu tư là 1.904 tỷ đồng.
Giao Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai làm chủ đầu tư.
Trong quá trình thực hiện, các đối tượng đã thông đồng nâng khống giá trị trang thiết bị.
Trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu thông thầu, gian lận gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Bước đầu xác định là 152 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ nổ súng vào quán cà phê tại xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến hai người bị thương. Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Đặng Thanh Quý, 27 tuổi, trú tại thôn Tuyết Diêm 2, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 13 tháng 10, Đặng Thanh Quý đón xe taxi đến trước quán cà phê Kim Băng.
Thuộc thôn Tuyết Diêm 1, xã Bình Thuận.
Khi xe dừng, Quý dùng súng bắn vào trong quán cà phê khiến hai người bị trúng đạn.
Phải đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Bình Sơn.
Sau khi gây án, Quý nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, Quý bị lực lượng chức năng bắt giữ và tịch thu hai khẩu súng.
Sáu viên đạn, ba vỏ đạn, một bình xịt hơi cay cùng một số hung khí khác.
Tại cơ quan điều tra, Quý khai nhận muốn bắn thanh niên chọc ghẹo bạn gái của mình.
Tuy nhiên, khi nã đạn vào quán cà phê thì hai nạn nhân lại là những người không có liên can.
Do mâu thuẫn trước đó nên Trần Thiên Phát rủ Võ Văn Chọn mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Thì bị công an phường 6 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau phát hiện bắt giữ.
Ngày 20 tháng 10, khi đang tuần tra kiểm soát, tổ công tác công an thành phố Cà Mau phát hiện Phát và Chọn.
Đi trên xe mô tô có mang theo hung khí.
Thấy lực lượng công an, hai đối tượng tăng tốc bỏ chạy, tổ công tác tiến hành truy đuổi.
Và bắt giữ được hai đối tượng cùng hung khí là một con dao tự chế.
Qua làm việc, Chọn và Phát khai do có mâu thuẫn với một số đối tượng lạ mặt.
Nên Phát đã rủ Trọn mang theo dao tự chế đi tìm các đối tượng để giải quyết mâu thuẫn.
Nhưng trên đường đi đã bị tổ tuần tra công an thành phố Cà Mau phát hiện và bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên cho biết vừa phát hiện.
Một nhóm 7 đối tượng có hành vi lập bãi trông giữ xe trái phép tại khu vực quảng trường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa bàn phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Cả 7 trường hợp trên đều không có nghề nghiệp ổn định.
Có một đối tượng ở xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên, còn lại là ở các huyện Vĩnh Tường, Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và một trường hợp ở huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Kết quả xác minh ban đầu xác định các đối tượng được một người bạn xã hội tên là Cường.
Chỉ đạo sử dụng bàn ghế nhựa, vé xe tự chế, ô vải, tự lập điểm thu giữ vé trái phép.
Tại vỉa hè xung quanh khu vực quảng trường Hồ Chí Minh với mức phí 20.000 đồng một xe máy.
Việc lập bãi trông giữ xe có thu phí khi chưa được cấp phép là vi phạm quy định của pháp luật.
Và hiện công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, do tâm lý chủ quan, ngại thi cử mà nhiều người dân đã chọn mua giấy phép lái xe giả.
Thay vì học và thi theo quy định của pháp luật.
Điều này đã tiếp tay cho các đối tượng xấu lợi dụng làm giấy phép lái xe giả kiếm lời bất chính.
Cơ quan công an đã liên tiếp đấu tranh triệt phá và xử lý các ổ nhóm có hành vi làm giả loại giấy tờ này.
Và người có hành vi sử dụng bằng lái xe giả khi bị phát hiện thì cũng sẽ bị xử phạt hành chính.
Thậm chí là xử lý hình sự tùy vào tính chất và mức độ nghiêm trọng.
Lợi dụng nhu cầu muốn có giấy phép lái xe của người dân, đối tượng Hà Minh Phú đã giao bán giấy phép lái xe mô tô và ô tô các hạng trên các trang mạng xã hội.
Qua điều tra, công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã làm rõ thủ đoạn và bắt giữ đối tượng Phú.
Thu giữ 19 giấy phép lái xe giả cùng nhiều bộ hồ sơ thi sát hạch cấp giấy phép lái xe giả.
Ngày 17 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba bị can.
Phan Ngọc Định, Vàng Văn Dương, Lù Thị Trung, cả ba cùng trú tại huyện Quản Bạ về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo báo cáo điều tra, từ đầu tháng 8 đến tháng 9 năm 2022.
Các đối tượng đã làm giả tổng số 12 giấy phép lái xe mô tô hạng A1 để bán với giá từ 800 đến 1,6 triệu đồng một giấy phép lái xe. Để ngăn chặn cũng như là để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì thường xuyên tuyên truyền cũng như phổ biến giáo dục pháp luật về cái tác hại của cái việc sử dụng giấy tờ giả cũng như là các văn bằng chứng chỉ giả cho người dân.
Được và đến trực tiếp các nơi có thẩm quyền để đăng ký và được hướng dẫn để thi.
Không nên tiếp tay cho các đối tượng để làm những cái văn bằng chứng chỉ giả.
Trên thị trường có cầu ắt có cung và thực tế cũng rất dễ dàng mua được các loại giấy phép lái xe trên môi trường mạng.
Chỉ cần vào các trang mạng xã hội, ta cũng có thể dễ dàng mua được bằng lái xe với giá rẻ bất ngờ.
Alo, Đâu ạ? em ơi, chị muốn làm bằng lái xe ấy, thì bên mình có nhận không nhở? Chị muốn làm bằng xe máy ô tô hả chị? Chị muốn làm bằng xe máy bằng A.

chị muốn làm bằng xe máy bằng a một ý
à vâng cũng được chị ạ

Nếu mà chị làm luôn hôm nay thì khoảng bao nhiêu lâu thì sẽ lấy được em nhỉ?
Em mua luôn chắc là phải tầm 7 ngày một tuần, tầm tầm đấy.
Thế cái thủ tục làm thì chị cần phải cung cấp những gì em?
Thì cũng như mấy cái bằng lái xe bình thường chị em thông tin địa.
Chị thêm ảnh để đấy thôi.
Giá là một cái bằng đấy thì bao lâu em nhỉ?
Tầm 200 đến 300.
Cái việc mua bằng thì nó hiện nay nó khá là nhiều.
Và nó sẽ làm ảnh hưởng đến giao thông là rất là nghiêm trọng.
Bởi vì những người chưa được đào tạo qua trường lớp thì nó sẽ.
Khi tham gia giao thông sẽ gây nguy hiểm cho chính mình và cả người xung quanh nữa.
Đối với lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Cũng không ít lần gặp các trường hợp dùng bằng lái xe giả.
Kiểm soát, xử lý vi phạm.
Thì cũng có những trường hợp anh em phát hiện ra là sử dụng giấy phép lái xe giả.
Một giấy phép lái xe mà nó có dấu hiệu nghi vấn.
Thì anh em sẽ tiến hành tra cứu số giấy phép lái xe.
Đấy, nhưng mà những cái bằng lái xe giả thì sẽ không ra thông tin.
Đấy, thì lúc đấy thì anh em sẽ xử lý theo đúng theo quy định.
Việc làm giả hay sử dụng giấy phép lái xe giả.
Được pháp luật quy định rõ ràng và có những khung hình phạt tương xứng với từng hành vi.
Việc các đối tượng bất chấp luật pháp buôn bán.
Sử dụng giấy phép lái xe giả là hành vi vi phạm pháp luật và gây nguy hại cho xã hội.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Chiều qua, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết kế hoạch.
Tăng cường thực hiện các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông trên tuyến cầu Thanh Trì.
Vành đai 3 Hà Nội và thông báo dự thảo kế hoạch giải quyết ùn tắc giao thông.
Tại cửa ô Hà Nội, tp Hcm.
Sau một tháng triển khai thực hiện từ ngày 20 tháng 9 đến ngày 20 tháng 10 trên tuyến cầu Thanh Trì.
Vành đai 3, lực lượng chức năng đã phát hiện ghi hình 457 trường hợp vi phạm với các lỗi chủ yếu.
Là đi vào làn dừng xe khẩn cấp của đường cao tốc, dừng đỗ không đúng nơi quy định.
Trong đó, vi phạm đi vào làn khẩn cấp chiếm phần lớn với 451 trường hợp.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, hiện tại tuyến vành đai 3 có lượng xe cộ cao.
Nhiều xe có tải trọng lớn.
Trong 20 km chiều dài toàn tuyến có 10 lối lên xuống ở mỗi chiều đường gây xung đột giao thông.
Ngoài ra, việc tổ chức giao thông trên tuyến chưa hoàn thiện dẫn đến khó khăn trong xử lý vi phạm.
Trong khi hệ thống camera xử phạt trên toàn tuyến với 39 camera hiện hư hỏng không hoạt động.
lượng xe cộ trên tuyến cao gấp từ tám đến mười lần so với thiết kế